Sau 7 ngày thi đấu, giải bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau lần thứ 37.
Đã đi đến trận cuối cùng ở nội dung chung kết đơn nam nữ.
Ban tổ chức đã tổ chức lễ bế mạc giải đấu và trao cúp vàng.
Huy chương, phần thưởng cho các đoàn vận động viên đoạt giải.
Ở trận chung kết đơn nữ là cuộc đọ sức giữa tay vợt kỳ cựu Mai Hoàng Mỹ Trang.
Đội Thành phố Hồ Chí Minh với tay vợt trẻ 15 tuổi Trần Mai Ngọc, đội Hà Nội TNT.
Kết quả chung cuộc, Mai Hoàng Mỹ Trang giành chức vô địch.
Trận chung kết đơn nam là cuộc so tài giữa hai vận động viên quốc gia Nguyễn Anh Tú của đội Hà Nội.
Và tay vợt Đoàn Bá Tuấn Anh, đội Hải Dương.
Trải qua 4 ván đấu, Tuấn Anh đã xuất sắc vượt qua tay vợt số 1 Việt Nam Anh Tú giành chức vô địch đơn nam.
Đội Hà Nội TNT đạt huy chương vàng nội dung đồng đội.
Huy chương vàng đôi nam là Huy Hoàng Hồng Khánh của đội Hà Nội TNT.
Cặp đôi Mỹ Trang và Thanh Thư bảo vệ thành công tấm huy chương vàng đôi nữ. Hai vận
Viên Đức Tuân và Ngọc Lan đạt huy chương vàng đôi nam nữ.
Năm nay, ban tổ chức tiếp tục trao giải Hoa Khôi bóng bàn cho tay vợt Nguyễn Thảo Nguyên của đoàn Tây Ninh.